Để bảo đảm an toàn hồ thủy điện, từ 9 giờ sáng ngày hôm nay 17 tháng 9.
Công ty Thủy điện Trị An nằm trên địa bàn huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Đã xả nước điều tiết qua tràn xuống hạ lưu.
Những ngày qua do mưa nhiều, lưu lượng nước về thượng nguồn đổ về hồ đạt khoảng 1.500 mét khối một giây.
Và dự kiến trong 2 ngày tới có thể đạt tới là 1.900 m khối một giây.
Theo công ty thủy điện Trị An, sau khi nâng lượng xả tràn.
Tùy tình hình diễn biến của thời tiết, công ty có thể tiếp tục thay đổi lượng nước qua đập tràn.
Do vậy, ngành chức năng và người dân vùng hạ du thuộc các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và Tp Hcm.
Cần chủ động các biện pháp phòng ngừa, tránh những thiệt hại có thể xảy ra.